Và trong 24 giờ qua, tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận thêm 244 ca mắc mới, trong đó 67 ca ngoài cộng đồng.
Đây là số ca ghi nhận cao nhất trong ngày từ trước tới nay tại địa phương này.
Dẫn đầu với số ca mắc trong ngày là thành phố Buôn Ma Thuột với 72 ca, trong đó có 32 ca cộng đồng.
Tại địa bàn Krông Năng, sáng nay một em học sinh lớp 7 có biểu hiện ho, sốt, mệt mỏi.
Được làm test nhanh và cho kết quả dương tính với sars cov hai.
Quá trình truy vết ghi nhận thêm anh trai của em này cũng dương tính.
Ngay sau đó, trung tâm y tế huyện đã truy vết test nhanh cho gần 100 học sinh và giáo viên liên quan đến hai trường hợp này.
Đồng thời gửi mẫu lên Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk để xét nghiệm khẳng định.
Như vậy là trong vài ngày qua trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận 8 em học sinh tại 6 trường.
Đang tổ chức học tập trung nhiễm COVID-19, hàng trăm trường hợp đã phải cách ly tập trung.